Cà Mau có 3 phía giáp biển và hơn 10.000 km chiều dài sông rạch ăn thông ra biển nên chịu tác động nặng nề từ thiên tai, biến đổi khí hậu, gây nên tình trạng sạt lở bờ sông, bờ biển.
Bước vào mùa mưa bão chưa lâu nhưng đến nay đã xảy ra hàng chục vụ sạt lở đất ven sông, làm ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống sinh hoạt, sản xuất kinh doanh của hơn 1.000 hộ dân trên địa bàn.
Tại khu chợ kênh 17 không lâu sau vụ sạt lở kinh hoàng xảy ra vào tối ngày 4 tháng 7 năm 2020, khu vực sạt lở đất dài khoảng 100 m, chiều rộng tính từ mép bờ khoảng 15 m và độ sâu không dưới 6 m.
Sự việc quá bất ngờ, người dân chỉ kịp chạy thoát thân và tài sản gần như mất hết.
Hai trên 14 căn nhà của 10 hộ tiểu thương trong chợ đã mãi mãi bị nhấn chìm xuống dòng sông. Tổng thiệt hại về tài sản ước tính hơn 800 triệu đồng. Trong.
Thông và gây thiệt hại 46 nhà dân. Ngoài ra hiện còn tới 27 vị trí sạt lở ven sông với tổng chiều dài hơn 37,8 km, ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống sinh hoạt, sản xuất và kinh doanh của hàng nghìn hộ dân nếu không kịp thời ứng phó và di rời khẩn cấp.